Thủy điện Sơn La là công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Chính vì vậy, vấn đề bảo đảm an toàn hồ chứa và đập luôn được đặt lên hàng đầu.
Thời gian vừa qua, khi có những diễn biến phức tạp về thiên tai và mưa lũ.
Việc kiểm tra giám sát để nhà máy vận hành ổn định đã được công ty Thủy điện Sơn La chú trọng.
Đều đặn hàng ngày, các nhóm kỹ sư của nhà máy thủy điện Sơn La lần lượt đi kiểm tra hệ thống thiết bị quan trắc.
Được lắp đặt bên trong thân đập và các khu vực bên ngoài công trình.
Một hệ thống quan trắc hết sức hiện đại vừa được nhà máy thủy điện Sơn La triển khai lắp đặt.
Đó là hệ thống toàn đạc tự động Leica TM50 được nhập khẩu từ Thụy Sĩ. Hệ thống máy này thì nó.

Tự động đó kết hợp với cả những cái thiết bị quan trắc ở trong thân đập để đánh giá một cách toàn diện về cái hiện trạng an toàn công trình.
Còn đây là hệ thống loa phát thanh cảnh báo xả lũ của nhà máy thủy điện Sơn La.
Hệ thống này được lắp đặt tại nhiều vị trí khác nhau ở xã Tạ Bú, huyện Mường La.
Đây là vùng hạ du của nhà máy thủy điện Sơn La với 12 bản nằm dọc sông Đà.
Ngoài ra, những biển cảnh báo nguy hiểm về lưu lượng nước thay đổi bất ngờ cũng được lắp đặt tại các khu dân cư. Qua ý kiến tổng hợp thì chúng tôi cũng đã có kiến nghị đề xuất với Thủy điện Sơn La. Đến thời điểm này thì cũng đã có 7 trên 12 bản nằm theo dọc cái sông Đà này thì cũng cơ bản đã có hệ thống thông báo về xả lũ. Thì cơ bản từ thời điểm đấy về thì cũng ý kiến bà con thì cũng đồng tình ủng hộ cái chủ trương.
Công ty đã xác định và đã sẽ kết nối các cái đập lớn trên bậc thang sông Đà này thành vào trung tâm để sử dụng cái phần mềm chuyên dụng để quản lý, giám sát và phân tích cái thực trạng an toàn đập.
Hàng năm, công ty Thủy điện Sơn La đã rà soát vùng hạ du hồ chứa để xây dựng các biển cảnh báo.
Trong quá trình vận hành xả lũ, công ty đều thông báo trực tiếp cho người dân biết để bảo đảm an toàn cho vùng hạ du.
Chính vì vậy, trong thời gian qua, dù xả lũ hay vận hành bình thường, thì công ty Thủy điện Sơn La vẫn bảo đảm tuyệt đối cho vùng hạ du.